Phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân cũng là một nhiệm vụ hết sức quan trọng được địa phương đặc biệt quan tâm.
Để nâng cao chất lượng y tế, Sơn La đã đẩy mạnh phát triển hệ thống y tế cơ sở, liên kết với nhiều bệnh viện tuyến trung ương.
Chuyển giao công nghệ, kỹ thuật và đào tạo nguồn nhân lực, đồng thời tận dụng các nguồn vốn để tăng cường trang thiết bị y tế cần thiết.
Đến nay, hơn 50% các cơ sở y tế của tỉnh Sơn La đã đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Bằng sự nỗ lực, ngành y tế Sơn La ngày càng nhận được sự tin tưởng của đồng bào các dân tộc trong tỉnh.
Hàng tháng, các cán bộ y tế của trạm y tế xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La lại thay phiên nhau đi đến 9 điểm bản trên địa bàn xã để khám và tư vấn sức khỏe cũng như cấp thuốc cho bà con nhân dân.
Mặc dù cả trạm chỉ có 5 cán bộ.
Nhưng hơn 700 hộ dân trên địa bàn xã đều được các cán bộ y tế đến thăm hỏi đều đặn và nhiệt tình.
Điều này góp phần xây dựng hình ảnh tốt đẹp của người thầy thuốc vùng cao trong lòng đồng bào các dân tộc ở địa phương.
Y bác sĩ quan tâm đến chúng tôi thì quá là chu đáo.
Không bao giờ mà không chu đáo.
Luôn luôn xuống khám lần nào cũng khám cho và cho thuốc.
Y bác sĩ rất quan tâm đến chúng tôi.
Nhất là chế độ thương bệnh binh chúng tôi.
Y bác sĩ lại càng thể hiện là quan tâm rất nhiều.
Chúng tôi thấy rất là phấn khởi.
Cần thiết lúc nào thì có luôn.
Tình hình khám bệnh thì so với ngày xưa thì bây giờ thì quá là tiến bộ rồi.
Xã Triềng Khừa là xã vùng ba đặc biệt khó khăn của huyện Mộc Châu với tỷ lệ hộ nghèo hơn 50.
Đại đa số người dân là người Mông, người Thái.
Trình độ nhận thức còn nhiều hạn chế.
Ý thức về việc tự chăm sóc sức khỏe cho bản thân và gia đình còn thấp.
Vì vậy, mặc dù có nhiều điểm bản nằm cách trung tâm xã khá xa.
Nhưng trạm y tế xã Triềng Khừa vẫn thường xuyên tổ chức các buổi khám bệnh.
Và tuyên truyền về công tác chăm sóc sức khỏe ngay tại các bản.
Đến nay, 9 trên 9 bản của xã đã có đội ngũ cán bộ y tế hoạt động.
Thói quen đi khám bệnh tại trạm y tế của bà con dân tộc thiểu số.
Bước đầu được duy trì thường xuyên và định kỳ.
Trước đây thì hầu như là các bản ở trên năm bản Mông.
Hầu như là họ không xuống trạm để khám đâu.
Bởi vì họ thường là ra thị trấn Mộc Châu hoặc sang Lóng Sập.
Hoặc là họ còn có thể sang bên nước bạn Lào nữa.
Những cái vùng giáp biên họ sang đấy họ điều trị chứ họ không xuống trạm.
Trước nhất là mình phải tìm hiểu xem là cái vấn đề nó ở chỗ nào.
Rồi nhu cầu của bà con ra sao.
Tôi đã đi đến tận cơ sở thế và vận động rồi là mình làm.
Mình làm thực tế, mình khám thực tế, mình cho thuốc thực tế.
Bà con thấy khỏi hiệu quả thực tế ở trên bản là người ta khắc đến với mình.
Bây giờ thì rất là đáng mừng là cái.
Năm nay thì cái số lượng bệnh nhân tăng lên được rất là đông.
Thứ hai nữa, cái số giảm đi rất nhiều cái số chuyển tuyến.
Trong năm 2017, trạm y tế xã Triềng Khừa đã được đầu tư xây dựng mới.
Hiện tại, trạm đã có vườn mẫu cây thuốc nam với trên 40 loại thuốc.
Có 85% các loại thuốc trong danh mục thuốc chữa bệnh.
Và có khả năng thực hiện trên 82% dịch vụ kỹ thuật.
Trong khám chữa bệnh theo quy định của Bộ Y tế.
Đến nay, trạm y tế đã.
Phấn đấu đạt bộ tiêu chí quốc gia về y tế xã.
Giai đoạn 2011-2020 với tổng điểm đạt 88 trên 100 điểm.
Đầu tháng 1 năm 2018, xã Triềng Khừa cũng đã được công nhận.
Là xã đạt chuẩn tiêu chí quốc gia về y tế giai đoạn đến năm hai nghìn ba mươi.
Hiện trên địa bàn tỉnh Sơn La, mạng lưới y tế ngày càng phát triển rộng rãi.
Với 42 đơn vị và 204 trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Với hơn 4.300 cán bộ, y bác sĩ.
Dược sĩ, điều dưỡng, y tá.
Đến nay, đã có 110 trên 204 trạm y tế đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Đáp ứng ngày càng cao về chất lượng công tác bảo vệ.
Chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Tuyến cơ sở nó có ý nghĩa hết sức quan trọng vì nó là gần dân nhất.
Nếu như mà chúng ta củng cố được cái tuyến cơ sở thật tốt.
Đáp ứng được yêu cầu khám chữa bệnh.
Nhất là khám chữa bệnh ban đầu.
Thì nó sẽ giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Mà cũng giảm được cái sự khó khăn.
Nhất là cái vấn đề khi mà ốm đau phải đi xa để mà được chăm sóc sức khỏe.
Mà cái thứ ba nữa là chính y tế cơ sở mà hoạt động tốt.
Sẽ quản lý được cái bệnh, dịch bệnh ở tại cơ sở.
Năm 2017, ngành y tế Sơn La đã hoàn thành chỉ tiêu giao.
Với số giường bệnh trên 10 dân.
Đạt 23,11 giường, tỷ lệ tăng dân số tự nhiên 1,2.
Giảm tỷ lệ trẻ em dưới 5 tuổi bị suy dinh dưỡng xuống còn.
giảm tỷ lệ tăng dân số tự nhiên một hai mươi năm
Các bệnh viện trên địa bàn tỉnh đã triển khai trên 20 dịch vụ kỹ thuật mới tiên tiến.
Hiện đại, đạt kết quả tốt, tạo điều kiện cho người dân tiếp cận.
Thụ hưởng các dịch vụ chăm sóc sức khỏe tiên tiến ngay tại tuyến y tế cơ sở.
Các chỉ tiêu như số lần khám bệnh, số bệnh nhân, số ngày điều trị.
Số trường hợp phẫu thuật, thủ thuật, chẩn đoán, xét nghiệm.
Đều tăng so với năm hai nghìn mười.
Theo đó, số lần khám bệnh đạt 109.
Số bệnh nhân điều trị nội trú đạt 130.
Tính từ đầu năm 2018 đến nay, tổng số lượt khám bệnh đạt trên 340.000 lượt.
Tăng 13,2% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Điều đáng mừng là nhiều bệnh viện đa khoa tuyến huyện.
Với sự đầu tư đúng đắn về nhân sự, chuyên môn và trang thiết bị.
Nhờ vậy mà hiện nay đã có thể thực hiện được nhiều hoạt động chuyên môn cao.
Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu là đơn vị đầu tiên.
Ở Sơn La, sau Bệnh viện Đa khoa tỉnh, thực hiện thành công nhiều ca phẫu thuật nội soi.
Trong điều trị các bệnh lý phức tạp, giúp cho người dân giảm bớt chi phí điều trị.
Và thời gian lên tuyến trên.
Hiện bệnh viện đã có thể thực hiện mổ nội soi ổ bụng, mổ thay khớp háng toàn phần.
Phẫu thuật sọ não, phẫu thuật cột sống.
Đặc biệt, bệnh viện đã thành công trong việc triển khai các kỹ thuật hỗ trợ sinh sản.
Thụ tinh nhân tạo và đến nay đã đón được 7 đứa trẻ ra đời bằng phương pháp này.
Hiện nay thì bệnh viện cũng được Bộ Y tế đưa vào hệ thống bệnh viện vệ tinh.
Và là Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu là bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thứ nhất là đấy là điều hết sức thuận lợi cho cái nguồn nhân lực được đào tạo và chuyển giao kỹ thuật.
Cái thứ hai nữa là có nguồn đối ứng của địa phương để nâng cao thêm cái về cái nguồn nguồn vốn, nguồn trang thiết bị.
Những việc này sẽ, thứ nhất là cán bộ nhân viên sẽ được nâng trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Cái thứ hai nữa là đầu tư thêm trang thiết bị.
Những việc này sẽ giúp cho bệnh viện sẽ triển khai được nhiều kỹ thuật cao hơn.
Chỉ tính riêng trong năm 2017, số lượt khám chữa bệnh tại Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu đạt gần 60.000 lượt.
Tăng 17,4% so với kế hoạch, với gần 15.000 lượt điều trị nội trú, công suất sử dụng giường bệnh theo kế hoạch đạt gần 200.
Đáng nói là thời gian qua không có đơn thư khiếu nại về chất lượng khám chữa bệnh cũng như thái độ phục vụ của cán bộ y tế tại đây.
Đối với người dân huyện Mộc Châu, đây đã thực sự trở thành địa chỉ chăm sóc sức khỏe đáng tin cậy.
Trước kia là bệnh viện cũng nghèo, cũng bé nhỏ, nhưng bây giờ cũng tốt, cũng không có gì chê trách.
Đến bây giờ là càng khang trang hiện đại.
Hiện nay thì có là ưu tiên tiến bộ hơn, sạch đẹp hơn, khang trang hơn và cũng hướng dẫn tận tình đến bệnh nhân chúng tôi.
Ví dụ bây giờ nó thay đổi các phòng khám một cái đấy thì chúng tôi không biết, tôi hỏi cũng có bàn hướng dẫn, cũng có chỉ dẫn.
Có khi nhiều khi là các nhân viên đưa chúng tôi đến tận nơi khám.
Chất lượng công tác khám chữa bệnh tại Sơn La được nâng cao, nhiều dịch vụ y tế hiện đại đã được triển khai an toàn, hiệu quả tại các bệnh viện.
Công tác dự phòng được chủ động, khống chế, không để dịch bệnh xảy ra.
Bên cạnh đó, ngành y tế còn quan tâm chú trọng đến công tác cải cách hành chính, thực hiện cắt giảm thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Xuống từ 20% đến 30% so với thời gian quy định.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng còn những mặt chưa thực sự đáp ứng được yêu cầu thực tế, đặc biệt tại tuyến huyện, tuyến xã.
Việc khai thác, sử dụng, quản lý các trang thiết bị y tế có nơi chưa thực sự hiệu quả, còn lãng phí, hiệu quả chưa cao.
Củng cố kiện toàn là cái hệ thống bộ máy, nhất là cái việc sáp nhập một số cái đơn vị.
Cái thứ hai nữa là tăng cường cái việc đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ cho cán bộ.
Đối với trong hệ thống ngành, nhất là cái việc thực hiện theo cái thông tư 39 để mà đưa 76 cái gói dịch vụ y tế cơ bản cho cái tuyến cơ sở.
Cái thứ ba nữa là cũng tập trung vào cái việc mà giáo dục y đức, bởi vì là cái này là cái mà làm nào đấy để mà tạo được cái lòng tin của nhân dân đối với các cụ thầy thuốc ở tất cả các tuyến.
trong năm hai nghìn mười tám
Sơn La đã đề ra mục tiêu tiếp tục nâng cao chất lượng khám chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe nhân dân, làm tốt công tác y tế dự phòng, chủ động phòng chống dịch bệnh, không để dịch bệnh lớn xảy ra, thực hiện hiệu quả các biện pháp bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm và bệnh truyền nhiễm qua thực phẩm, kiểm soát tốc độ tăng dân số, nâng cao chất lượng dân số, giảm dần khoảng cách chênh lệch tỷ số giới tính khi sinh.
Trong điều kiện của một tỉnh miền núi đa dân tộc, dân cư sống rải rác, khí hậu khắc nghiệt, nhiệm vụ của ngành y tế Sơn La rất nặng nề, đòi hỏi mỗi cán bộ, y bác sĩ, dược sĩ, điều dưỡng phải luôn nêu cao tinh thần, trách nhiệm lương y như từ mẫu, làm tốt nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó, góp phần nâng cao chất lượng bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cho cán bộ và nhân dân các dân tộc trong tỉnh.